Trồng các giống cây phù hợp với điều kiện khí hậu và thổ nhưỡng tại địa phương.
Qua đó, người dân đã phần nào nhận thức được tầm quan trọng của việc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Dự án kiến thức bản địa trong thích ứng biến đổi khí hậu khuyến khích trồng dược liệu như giảo cổ lam hay khôi tía xen canh với chuối trên đất dốc, ngô xen đậu xanh là những mô hình thí điểm hiệu quả của dự án.
Bởi những loại cây này thích hợp với điều kiện tự nhiên của nơi đây và cho năng suất cao.
Theo đánh giá của dự án, sau khi trừ mọi chi phí thì lợi nhuận cho các hộ gia đình theo mô hình này rơi vào khoảng 12 triệu một hectare một năm. Trồng chuối và dược liệu ấy thì nó hiệu quả hơn, bởi vì mình được cơm đôi việc luôn, một cây sớm một cây muộn.
theo đánh giá của dự án sau khi trừ mọi chi phí thì lợi nhuận cho các hộ gia đình theo mô hình này rơi vào khoảng mười hai triệu một năm
Vì vậy, dự án kiến thức bản địa trong thích ứng biến đổi khí hậu không chỉ góp phần giúp người dân có sinh kế mà còn mang lại nhiều hiệu quả thiết thực khác.
Ngay đây, trên này coi như là trước kia mình không trồng cái gì, mình chỉ trồng ngô thôi. Mỗi năm lở không biết bao nhiêu.
Nhưng mà mình trồng cái cây, ví dụ ở bên trong một tí mình trồng cái cây quế này, xong trồng cái cây lát này, xong vào thì cái khu đất đấy lại không bị lở nữa.
Trình độ dân trí thì ở đây các anh cũng biết rồi.
Bà con ở đây thì cũng.
Trình độ dân trí là nó cũng chưa được đồng đều lắm.
Ở đây mà chúng tôi cũng tuyên truyền thì sau đó bà con nhân dân là người ta cũng hưởng ứng.
Khi người ta đã hiểu ra hưởng ứng, bởi vì là chúng tôi tuyên truyền ở đây là để trồng những cây này nó sẽ đáp ứng với địa phương của mình.
Cái thứ nhất là để cho thu nhập, cái thứ hai là chống xói mòn đất này, rồi là bảo vệ nước.
Là một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề do biến đổi khí hậu, được sự hỗ trợ giúp đỡ của các đối tác phát triển.
Việt Nam đã chủ động và tích cực xây dựng đóng góp dự kiến do quốc gia tự định INDC và đệ trình lên Ban thư ký Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu vào tháng 9 năm 2000.
Theo INDC của Việt Nam, đến năm 2030, bằng nguồn lực trong nước, Việt Nam cam kết giảm 8% lượng phát thải khí nhà kính so với kịch bản phát triển thông thường và có thể giảm tiếp đến 25% nếu nhận được hỗ trợ quốc tế.
Đồng thời, Việt Nam sẽ thực hiện nhiều hoạt.
Động thích ứng giúp tăng khả năng chống chịu với biến đổi khí hậu, tạo điều kiện để có thể đóng góp nhiều hơn cho giảm nhẹ phát thải khí nhà kính.
Sau khi chính phủ phê duyệt thỏa thuận Paris vào ngày 31 tháng 10 năm 2016, Việt Nam có nghĩa vụ thực hiện các yêu cầu do thỏa thuận Paris quy định.
Để triển khai thực hiện những yêu cầu đó, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 2053 QĐ-TTg ngày 28 tháng 10 năm 2016 phê duyệt kế hoạch thực hiện thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu.
Trong số 25 tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc thì Bắc Kạn là địa phương đầu tiên đã xây dựng và ban hành kế hoạch của tỉnh thực hiện quyết định số 2053 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ động lồng ghép các vấn đề ứng phó với biến đổi khí hậu vào các kế hoạch đầu tư, phát triển kinh tế xã hội và dự án kiến thức bản địa thích ứng với biến đổi khí hậu là một trong nhiều giải pháp lồng ghép đã được tỉnh thực hiện có hiệu quả.
Kinh tế của Bắc Kạn là cái kinh tế.
Dựa vào cái kinh tế nông lâm nghiệp là chủ yếu và một bộ phận đồng bào dân tộc thiểu số ở Bắc Kạn là sống với cái nghề nghiệp là thuần nông, phụ thuộc vào cái điều kiện tự nhiên.
Thế nên là cái mà chuẩn bị nguồn lực cho thích ứng với biến đổi khí hậu là cái công tác mà chúng tôi thấy là hết sức quan trọng và cần thiết.
Và đây chúng tôi cho là điểm nhấn nếu chúng ta chuẩn bị tốt cái việc này.
Thì cái việc thích ứng với biến đổi khí hậu sẽ là đảm bảo.
Nguồn lực là yếu tố được tỉnh Bắc Kạn tập trung xác định là mấu chốt trong kế hoạch triển khai các nhiệm vụ thực hiện thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu.
Theo quyết định số 2053 ngày 28 tháng 10 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ, bao gồm các nguồn lực về con người, công nghệ và tài chính.
Trong đó quy định nhiệm vụ như tuyên truyền nâng cao nhận thức, khuyến khích áp dụng công nghệ.
Đề xuất các dự án ứng phó với biến đổi khí hậu và tăng trưởng xanh, tập trung nhiệm vụ nguồn lực để xây dựng và thực hiện kế hoạch.
Với nguồn lực con người, cần xây dựng, triển khai chương trình đào tạo lại cán bộ, viên chức, người lao động đáp ứng nhu cầu thực hiện thỏa thuận Paris.
Có thể thấy, sau gần một năm ban hành quyết định, đến nay vẫn còn nhiều địa phương chưa xây dựng được bản kế hoạch thực hiện, bởi lẽ còn có sự chồng chéo nhiệm vụ, chức năng của các bộ ban ngành liên quan.
Cũng như Bắc Kạn, nhiều địa phương đã có các giải pháp thích ứng với biến đổi khí hậu, nhưng để đồng thuận vì một mục tiêu chung thì nhà nước cần sớm có những giải pháp thống nhất và cụ thể nhằm triển khai thực hiện thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu trên cả nước.
Trong thời gian tới, Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng chủ trương có những chương trình phối hợp với các cơ quan, địa phương, các tổ chức quốc tế nghiên cứu tập hợp các mô hình và tiếp cận mới trong ứng phó với biến đổi khí hậu để chia sẻ, phổ biến, áp dụng rộng rãi các mô hình hiệu quả, phù hợp với điều kiện của Việt Nam.